Tính trong hơn một tháng trở lại đây là giai đoạn cao điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Số lượng hồ sơ trực tuyến được thực hiện từ Cổng Dịch vụ Công Quốc gia tăng gấp 3,3 lần so với số lượng hồ sơ đã tiếp nhận của 4 tháng trước đó.
Trung bình mỗi ngày, cổng tiếp nhận và xử lý gần 1.400 hồ sơ trực tuyến.
Theo số liệu Tổng cục Thống kê của Văn phòng Chính phủ, tính đến ngày 7 tháng 5 năm 2000.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã có trên 35 triệu lượt truy cập, trên 134.000 tài khoản đăng ký.
Trên 7 triệu hồ sơ được đồng bộ trạng thái, trên 55.000 hồ sơ được thực hiện qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiếp nhận hỗ trợ trên 10.000 cuộc gọi của người dân doanh nghiệp.
Cổng cũng đã tiếp nhận xử lý 5.465 phản ánh kiến nghị của người dân, doanh nghiệp và hoàn thành việc xử lý 4.297 phản ánh kiến nghị.
Tổng chi phí xã hội tiết kiệm được khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến là khoảng 6.490 tỷ đồng một năm.
Trong đó riêng Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đóng góp 3.036 tỷ đồng một năm.
Để ứng phó với ảnh hưởng của dịch COVID-19, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia triển khai thêm 5 dịch vụ là.
Gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất của người dân doanh nghiệp.
Hỗ trợ người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương.
Hỗ trợ người sử dụng lao động vay vốn để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất, tiếp nhận xử lý phản ánh kiến nghị về khó khăn vướng mắc.
Trong thực hiện hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.